sau khi nhận được thông tin từ quân chúng nhân dân đã lập tức tiến hành xác minh tin báo
kiểm tra nhanh một số đoạn hình ảnh từ hệ thống camera an ninh công an xã phát hiện đối tượng cầm lái là người từng xuất hiện ở xã hàn lâm
tiếp tục đẩy mạnh xác minh về đối tượng trên thì cho kết quả người này tên là linh sống tại thị trấn đạ ma ngôi huyện đạ huai tỉnh lâm đồng

Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng. Đặc biệt, Linh là đối tượng từng có tiền án liên quan đến ma túy.
Và hiện vẫn nằm trong hồ sơ quản lý của công an huyện Đạ Huoai.
Nhận định Linh và đối tượng đi cùng có liên quan đến hoạt động phi pháp nên mới lựa chọn di chuyển theo đường mòn để né tránh chốt kiểm soát dịch tại đèo Chuối.
Do vậy, công an xã Hàn Lâm một mặt phân công lực lượng nhanh chóng bám theo các đối tượng, mặt khác báo cáo vụ việc lên công an huyện.

thì chân dung của đối tượng Linh càng được làm sáng tỏ.
Lúc này, việc bắt quả tang đối tượng đòi hỏi phải có kế hoạch, phương án chi tiết mới đảm bảo an toàn tính mạng cho lực lượng truy bắt cũng như chính các đối tượng, vì Linh được nhận định là có thâm niên trong việc đối phó, chống trả lại lực lượng thực thi pháp luật.
Đối tượng Nguyễn Mạnh Linh là một tên thường gọi là Linh Quýnh, sinh năm 1993, có hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 3, thị trấn Ma Gui, huyện Đa Oai, tỉnh Lâm Đồng.
Là một cái đối tượng nghiện đã từng đi cai nghiện rất là nhiều lần và là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Cơ quan công an đã đưa cái đối tượng vào diện nghi vấn về cái hành vi tàng trữ, sử dụng và mua bán trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó thì cái đối tượng này có mối quan hệ cực kỳ phức tạp với lại các đối tượng giáp ranh như Tân Phú, Bảo Lộc, Tánh Linh, Đức Linh của Bình Thuận.

Chí giám đốc công an tỉnh xin ý kiến chỉ đạo và đồng thời là nhanh chóng họp, tổ chức họp và chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Trong đó là chủ công là lực lượng cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với lại lực lượng cảnh sát giao thông, công an các xã thị trấn.
Và đã triển khai tập trung cái số cán bộ chiến sĩ có bề dày kinh nghiệm và thông thuộc địa bàn.

Hình rừng núi và để phối hợp với lại công an xã Hà Lâm để lên cái phương án truy bắt.
Sau một thời gian ngắn triển khai nhiệm vụ, lực lượng truy bắt đã chặn chốt ở tất cả các đường mòn lối mở.
Dẫn từ thị trấn Madagui đến xã Hàn Lâm.
Ma túy đá và nhiều viên nén nghi là thuốc lắc. Sau khi mà cái đối tượng Linh bỏ trốn thì ngay lập tức là đồng chí thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra và đồng chí phó thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra đã triệu tập một cuộc họp khẩn cấp tại địa bàn xã Hà Lâm, phân tích đánh giá tất cả toàn bộ địa bàn và khả năng lẩn trốn của đối tượng.
Sau đó là đồng chí thủ trưởng và phó thủ trưởng đã chỉ đạo nhanh chóng.
sau đó đồng chí thủ trưởng và phó thủ trưởng đã chỉ đạo nhanh chóng
Tuấn khai nhận 1 kg ma túy đá và thuốc lắc trên được anh ta mua tại biên giới Campuchia, giáp với tỉnh Bình Phước.
Ma túy sau đó được Tuấn đóng gói ngụy trang với mục đích đưa sang thành phố Đà Lạt của tỉnh Lâm Đồng để bán kiếm lời.
Biết thời điểm này tỉnh Lâm Đồng đẩy mạnh các chốt kiểm soát dịch bệnh nên đối tượng đã thay đổi hình thức vận chuyển bằng cách là băng rừng lội suối từ Bình Phước để xâm nhập vào địa phận Lâm Đồng.
mà không phải đi qua tỉnh lâm đồng
Các chốt kiểm soát nhằm tránh bị cơ quan công an phát hiện.
Đi tới địa phương nào, Tuấn sẽ liên lạc với các chiến hữu liên quan đến ma túy ở địa bàn đó, hỗ trợ phương tiện hoặc hoa tiêu dẫn đường.

Với quyết tâm đó, hàng trăm chuyên án lớn nhỏ đã bị phát hiện, triệt xóa và cũng từng ấy đối tượng bị bắt giữ, xét xử nghiêm minh trước pháp luật.
Vụ án mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy do Tô Vũ Tuấn giữ vai trò chủ mưu mà công an huyện Đạ Huoai vừa triệt phá thành công.
Là một trong những vụ án thu giữ được số lượng ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay.
Góp phần vào thành tích chung của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng. 23.
Giờ 30 phút ngày 11 tháng 10 năm 2000.
Công an tỉnh Ninh Bình nhận được tin báo từ công an thành phố Ninh Bình cho biết.
Tại số nhà 15A, ngõ 285, đường Phạm Thận Duật, phố Phúc Khánh, phường Ninh Sơn, thành phố Ninh Bình.
Phát hiện một xác chết chưa rõ nguyên nhân.
Ngay khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Ninh Bình.
Đã phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Xác chết được phát hiện tại phòng ngủ tầng 1 của ngôi nhà 2 tầng nằm sâu trên đường.
Phạm Thận Duật.
Nạn nhân nằm ở dưới nền nhà, xung quanh có nhiều đám máu.
Gần cánh tay trái nạn nhân phát hiện hai đoạn dây ni lông dính máu và một con dao dài khoảng 25 cm.
Lưỡi dao có bám dính dị vật màu nâu.
Xung quanh nơi nạn nhân nằm còn phát hiện nhiều dấu vết chân người, giày dép.
Tại tầng 2 của ngôi nhà, phát hiện một con dao inox gọt hoa quả, một dao phay, trên dao đều bám dính dị vật màu nâu.
Cách nơi phát hiện hai con dao trên không xa, cán bộ điều tra thu giữ một chùm chìa khóa.
Ngoài ra, trên công tắc điện tầng 2 có dính dị vật màu nâu và có dấu vết đường vân.
Nạn nhân mặc áo ba lỗ, trên áo bám dính nhiều máu, có chỗ đã khô.
Dưới mặt quần đùi có bám dính máu loang.

tiến hành giải pháp y cho thấy phần đầu cổ của nạn nhân tụ máu vết thương trên ngực trái xuyên thấu cơ tìm

Không mặc áo. Và chúng tôi đưa ra.
thế nhưng với những cái dấu vết ở hiện trường và tử thi
thì tôi nhận định không phải là một cái tự sát vụ tự sát mà đây là một vụ án mạng vụ án mạng rất nghiêm trọng

con lớn sinh năm hai nghìn mười bốn con nhỏ sinh năm hai nghìn mười bốn

không đạt được mục đích tú nảy sinh ý định sát hại chị hà sau đó cũng tự tìm đến cái chết
Tú chạy lên tầng 2 nhà nạn nhân, dùng dao phay cắt ngang cổ tay trái để tự vẫn.
Nhưng do bị đau nên dừng lại.
Quá trình dịch chuyển trên tầng 2, hắn vô tình làm rơi lại chùm chìa khóa.
Sau cùng, hắn tắt điện rồi rời khỏi hiện trường cùng chiếc xe máy của nạn nhân.
Chạy một mạch đến xã Đội Bình, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Thì Tú dừng xe, mở cốp lấy giấy tờ xe và 70.000 đồng của nạn nhân.
Sau đó, hắn để chiếc xe máy của nạn nhân xuống bể xả của xã Đội Bình.
Nhiều giờ sau đó, đối tượng ẩn náu tại khu vực Động Tiên Sơn, xã Hưng Sơn, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Rồi tiếp tục di chuyển về Hà Nam thì bị cơ quan điều tra phát hiện bắt giữ.
Dựa vào lời khai của đối tượng, cơ quan điều tra đã tổ chức trục vớt chiếc xe máy là tan vật của vụ án.
Tại bể xã, xã Đội Bình, Ứng Hòa, Hà Nội.
Ngoài ra, dấu vết máu, dấu vết đường vân và dấu vết cơ học thu giữ được tại hiện trường.
Đã có kết quả chứng minh là của đối tượng Lê Văn Tú.
Thì chúng tôi đã cử các điều tra viên có kinh nghiệm nhất, sử dụng chiến thuật điều tra hợp lý và có hiệu quả để đấu tranh.
Thì đối tượng Lê Văn Tú đã khai nhận toàn bộ cái hành vi giết chị Hà.
Và những cái lời khai nhận, nội dung khai nhận.
Của Lê Văn Tú thì hoàn toàn phù hợp với lại cái hiện trường để lại và phù hợp với lại cái nhận định ban đầu của cơ quan điều tra.
Về đối tượng gây án, về động cơ mục đích gây án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình hiện đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Lê Văn Tú về các tội.
Giết người, cướp tài sản, quy định tại Điều 93 và 133 Bộ Luật Hình sự.
Bản thân chúng tôi thì khi mà điều tra vụ án này.
Cũng rất là tìm hiểu sâu về đối tượng cũng như là người bị hại, cũng như là cái mối quan hệ của họ.
Chắc chắn là quý vị hay là bạn là cũng có nhiều cái bài học, thì tôi cũng không muốn nói nhiều.
Nhưng mà tôi chỉ nói thêm về cái mối quan hệ bắt đầu của hai người, đó là Facebook.
Đây là cái mối quan hệ xã hội.
Khi mà hai người đến với nhau, cái sự tìm hiểu.
Cái sự hiểu biết thấu đáo về cái con người của nhau nó còn hào nhoáng, nó chủ yếu nó là quen trên mạng.
Còn nếu như mà xem ở trên mạng những cái ảnh đại diện, những cái hình ảnh của đối tượng thì photoshop lên.
Thì nó xa rời với cái cuộc sống thực tế. Đó là hình ảnh một cái thanh niên to cao, đẹp dai.
Cái cuộc sống gia đình rất là ấm no đầy đủ.
Một cái chị phụ nữ rất là xinh đẹp.
Cái điều kiện vật chất rất là đầy đủ.
Hai người đến với nhau nếu như mà chỉ nhìn đánh giá bên ngoài thì tôi cảm thấy nó rất hào nhoáng và nó không thực tế.
Và khi mà đi vào với cái thực tế thì ta thấy rằng là nó không như ở trên cái mạng xã hội.
Cho nên là những cái vấn đề sau, những cái bài học sau thì tôi không nói nhiều.
Tôi chỉ muốn khuyên là những người sử dụng cái mạng.

đây nó chỉ là một cái cái môi trường của chúng ta đây nó chỉ là một cái cái môi trường của chúng ta đây nó chỉ là một cái cái môi trường của chúng ta

Không thể lấy đó là cái căn cứ để mà quyết định được những cái vấn đề lớn.
Trước khi mà đặt vấn đề quan hệ với một cái đối tượng mà quen biết qua mạng Facebook.
Cần hết sức thận.

cần hết sức là thận